Trong chiều ngày 23 tháng 5, tại trụ sở Bộ Công Thương, đoàn kiểm tra của Ban Bí thư Trung ương Đảng do đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao làm trưởng đoàn đã làm việc và triển khai quyết định kiểm tra của Ban Bí thư đối với Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Hòa Bình cho biết, theo kế hoạch kiểm tra, đoàn sẽ làm việc với Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương và ba đơn vị thuộc bộ là Cục Kỹ thuật An toàn và Môi trường Công nghiệp, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng, Cục Xuất nhập khẩu.
Về việc thực hiện nghị quyết số 18 ngày 25 tháng 10 năm 2017 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 về một số vấn đề về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Và nghị quyết số 19 ngày 25 tháng 10 năm 2017 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 về tiếp tục đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý, nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập.
Tháng 7, kết thúc quá trình làm việc tại Bộ Công Thương, đoàn sẽ tổng hợp và có kết quả cuối cùng.